Tại Gia Lai, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4, từ ngày 12 đến sáng ngày 13 tháng 9, mưa lớn kéo dài khiến nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh bị ngập úng cục bộ.
Trong đó tại huyện Mang Giang, mưa lớn cộng với nước từ thượng nguồn đổ về khiến tỉnh lộ 666.
Tuyến đường độc đạo vào khu vực năm xã phía đông của huyện Mang Giang bị ngập lụt, gây cô lập hàng nghìn hộ dân ở đây, gồm Lơ Pang, Con Thụp, Đê A, Con Chiêng và Đắc Trôi.
Để bảo đảm tính mạng cho người dân, cơ quan chức năng đã cử người giăng dây cảnh báo, ngăn chặn người dân vượt lũ.
Tỉnh Gia Lai cũng đã có kế hoạch nâng cấp tỉnh lộ 666 cũng như sửa chữa, nâng cấp cây cầu trên nhưng vẫn còn phải chờ do thiếu nguồn vốn.